Động tiêu cực như thế nào đối với bản thân đứa trẻ cũng như toàn xã hội? Kính mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi. Với mong muốn mục sở thị sự nóng lòng của các cặp vợ chồng quyết săn bằng được rồng vàng, chúng tôi tìm đến khoa phụ sản của một bệnh viện. Thực tế lâm sàng cho thấy, từ mấy tháng nay, tại các trung tâm khám chữa bệnh hiếm muộn ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, số ca đến tham vấn sức khỏe sinh sản, đăng ký thực hiện thụ tinh nhân tạo IVF cao đột biến, tăng khoảng 20% so với cùng kỳ. Theo các bác sĩ ở đây, nhiều cặp vợ chồng không thuộc trường hợp hiếm muộn hoàn toàn có thể sinh con tự nhiên.
Nhưng vì muốn sở cầu như ý nên họ sẵn sàng bỏ ra cả trăm triệu làm IVF với hy vọng đậu thai trước tháng 5 để kịp sinh em bé rồng.
Tại vì năm đẹp ấy, năm rồng thì rồng đẹp nên là muốn con đẻ năm rồng thì cho thông minh á chị.
Bác sĩ tư vấn trước cho vợ chồng em là trước khi chuẩn bị làm IVF thì có chuẩn bị những cái thuốc bổ sung vào cơ thể mình.
Để cho khỏe hơn này, rồi thể dục thể thao, ăn uống, nghỉ ngơi điều độ.
Trường hợp không có điều kiện làm IVF, người ta cũng sẽ tìm đủ trăm phương ngàn kế khác nhau với quyết tâm kiếm cho được một thiên thần nhỏ tuổi rồng.
Việc đầu tiên là tham gia các hội nhóm. Thời đại 4.0 này, cần gì thì cứ lên mạng. Gì gì gì gì, cái gì cũng có.
Từ giữa năm 2023, trên không gian số đã xuất hiện rất nhiều hội nhóm săn rồng.
Thu hút từ hàng chục đến cả trăm nghìn thành viên tham gia.
Chỉ cần vào Google Search, gõ cụm từ Rồng vàng 2024 Facebook.
Sau 0,32 giây, công cụ tìm kiếm sẽ trả về khoảng hơn 18 triệu kết quả.
Như Hội Săn Rồng Vàng 2024 mong con từng ngày, Hội Săn Rồng Vàng Giáp Thìn, Hội Mẹ Rồng Vàng 2024, Hội Em bé Rồng Vàng 2024.
Chỉ tính riêng tên gọi, Hội Rồng Vàng 2024.
24 Giáp Thìn, chỉ khác nhau cái dấu phẩy, ngang nối hoặc mở.
Đóng ngoặc, cũng đã có hàng chục hội nhóm.
Trong các hội nhóm này, người ta chia sẻ rất nhiều thông tin liên quan đến việc săn con tuổi rồng.
Nào là bồi bổ món nọ món kia, rồi thì tính chu kỳ, đo thân nhiệt, canh trứng, thậm chí là bơm tiêm, uống đủ các loại thuốc, thực phẩm chức năng.
Được quảng cáo là giúp bồi bổ trứng cho chị em hoặc nâng cao sinh lực, tăng số lượng tinh binh cho cánh mày râu.
Đang chào bán nhan nhản trên mạng xã hội, nền tảng thương mại điện tử.
Và chính trong hội nhóm mà các cặp vợ chồng khát con tuổi rồng tham gia.
Về đường ăn uống, bồi bổ sức khỏe sinh sản, các chị em dỉ tai nhau là cho chồng ăn thật nhiều hàu hoặc sử dụng tinh chất hàu.
Muốn nhanh chóng sinh con trai tuổi rồng thì phải ăn mặn hơn hoặc uống thuốc đông y, thuốc thải độc, thuốc bổ trứng, bổ tinh binh. Bản thân.
Hàu biển nó không làm thay đổi được cái giới tính của cái khi mà người ta thụ tinh, không thay đổi được.
Mà cái giới tính của con người ấy thì phụ thuộc vào cái sự kết hợp giữa cái nhiễm sắc thể X và Y.
Và nếu như mà thì như vậy nó mới ra đàn ông hoặc là trẻ con là con trai hay là con gái.
Thế chứ không phải là ăn cái gì thì nó mới ra con trai, mà ăn cái gì ra con gái.
Không thể làm như được bởi vì.
Tất cả một cái nó đều là thức ăn thôi.
Nó thức ăn thôi.
Thì những thức ăn.
Nó có khả năng tiêu hóa ở chừng mực nhất định và nó tạo nên cái giá trị dinh dưỡng cho con người.
Chứ nó không làm thay đổi cái nhiễm sắc thể mà khi mà nó hình thành cái giới tính của một đứa trẻ con.
Cầu kỳ hơn chút nữa thì tiêm thuốc đầu thai, thuốc sinh con theo ý muốn.
Nhưng phương pháp thông dụng nhất là dùng các dung dịch bơm vào cơ thể.
Hiện trên chợ mạng giao bán rất nhiều sản phẩm dạng này.
Trong đó Baby Support hoặc Hello Baby là nổi nhất, được ca tụng như thần dược.
Về giá cả, dung dịch Baby Support dao động trong khoảng 2,8 tới 3 triệu đồng một hộp 7 tuýp.
Còn Hello Baby là từ 3,5 đến 3,8 triệu đồng một hộp cũng 7 tuyếp.
Cả hai sản phẩm này đều được quảng cáo là có xuất xứ từ Nhật Bản.
Được sản xuất và kiểm định rất nghiêm ngặt của Bộ Y tế nước này.
Nên tuyệt đối an toàn, không có tác dụng phụ nào, nếu có lỡ nuốt phải cũng không sao.
Các cặp vợ chồng có thể chọn sinh con trai hay gái với tỷ lệ thành công lên đến 8, 90%.
Nếu muốn sinh bé gái, hãy dùng hộp màu hồng, còn muốn sinh bé trai thì dùng hộp màu xanh.
Ở Việt Nam cũng thế, cho nên là cái việc mà uống cái gì, ăn cái gì để cho nó có giới tính là không đúng.
Mà không đúng mà không ai người ta làm cái đó, mà nếu làm thì bị chính phủ cấm ngay lập tức, bị phạt ngay lập tức.
Bởi vì nếu giả sử nó làm được, nhưng trên thực tế không ai làm cái điều đó cả.
Không ai đi nghiên cứu cái chuyện này cả. Bởi vì nghiên cứu cái điều mà bị cấm thì nghiên cứu gì?
Vậy việc lạm dụng ăn thật nhiều hàu.
Hoặc uống nhiều thuốc bổ đông y có thật sự giúp nhanh chóng đậu thai?
Thậm chí là sinh con theo ý muốn hay không, có gây ra tác dụng phụ gì hay không.
Theo chuyên gia dinh dưỡng thì hàu chứa nhiều kẽm, tốt cho sức khỏe nam giới.
Tuy nhiên, anh em chỉ nên bổ sung 4 con hàu, tương đương lượng kẽm từ 15 đến 25 mg một ngày.
Việc thường xuyên ăn quá nhiều hàu có thể dẫn đến những tác động tiêu cực cho sức khỏe.
Như gây thừa kẽm, tăng lượng cholesterol, thậm chí có thể gây ngộ độc.
Ảnh hưởng đến chức năng gan.
Còn việc lạm dụng thuốc đông y để sinh con theo ý muốn thì cũng lợi bất cập hại.
Đã từng có rất nhiều người ngộ độc vì thuốc bắc, thuốc nam.
Như trường hợp một phụ nữ 25 tuổi ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Phải nhập viện cấp cứu sau nhiều ngày uống thuốc đông y với hy vọng sinh con theo ý muốn.
Khiến men gan tăng cao gấp 20 lần, gây tổn thương gan nghiêm trọng.
Còn Baby Support và Hello Baby thì sao?
Chúng có thực sự an toàn, hiệu quả?
Như những lời tiếp thị hấp dẫn của người bán hàng hay không.
Nguy cơ khi sử dụng các sản phẩm trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ này là gì?
Mặc dù những người bán hàng luôn khẳng định chắc như đinh đóng cột.
Giàng Baby Support và Hello Baby đều là hàng Nhật xịn.
Nhưng theo tìm hiểu của chúng tôi thì hai sản phẩm này không hề được Bộ Y tế Nhật Bản hay Việt Nam công nhận.
Còn việc quảng cáo sử dụng sản phẩm này.
Tỷ lệ sinh con theo ý muốn thành công lên tới 80, 90.
Thì chưa có cơ quan y tế nào kiểm chứng, xác.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân nên cẩn trọng.
Vì dùng những sản phẩm trôi nổi, không rõ nguồn gốc này.
Có nguy cơ gây viêm nhiễm, dị ứng, thậm chí là xảy ra nhiều biến chứng khó lường.
Ngoài áp lực sinh rồng vàng.
Nhiều gia đình còn bị sức ép sinh con trai để nối dõi tông đường.
Dẫn đến việc mất cân bằng giới tính trong xã hội.
Theo Tổng cục Thống kê.
Năm 2023, chênh lệch giới tính khi sinh của Việt Nam vẫn ở mức khá cao.
Bé trai trên 100 bé gái.
Năm 2022, tỷ lệ này là 113,7 trên 100, được đánh giá là nghiêm trọng.
Theo thống kê của ngành y tế, vào các năm Thìn, tỷ lệ sinh con đều tăng cao.
Đơn cử như năm Nhâm Thìn 2012.
Tỷ lệ sinh ở Việt Nam tăng vọt lên hơn 30% so với năm trước đó.
Với năm Giáp Thìn 2024, chỉ trong vòng một tuần sau Tết Nguyên đán.
Nước ta đón hơn 13.000 em bé rồng.
Còn từ mùng 10 tháng 2 đến mùng 10 tháng 4 năm nay, tỷ lệ sinh cũng tăng hơn 20%.
Dự báo những con số ấn tượng đó sẽ tiếp tục bùng nổ ở những tháng còn lại của năm.
Đẹp thì thường trước đó một năm.
Trước đó một năm thì người ta hãy tìm tới để người ta muốn có con, có thai.
Thì muốn có thai thì có nhiều phương pháp.
Có thể quan hệ bình thường, có thể bơm tinh trùng, có thể thụ tinh trong ống nghiệm.
Nhưng mà thụ tinh trong ống nghiệm là cái phương pháp mà đem lại tỷ lệ có thai cao nhất.
Cho nên ví dụ như có muốn có thai.
Năm sau thì năm nay thì làm thụ tinh trong ống nghiệm.
Thì thường thường đặc biệt là những cái năm đó, những năm đẹp đó.
Thì số bệnh nhân tới đăng ký làm thụ tinh trong ống nghiệm cũng khá là cao.
Cùng với đó, việc đổ xô sinh con vào năm Thìn.
Trước mắt sẽ gây áp lực lên hệ thống y tế.
Đặc biệt là tại các bệnh viện sản, nhi.
Về tương lai gần thì khiến nhu cầu về nhà trẻ, mẫu giáo tăng cao.
Xa hơn là các dòng vàng sẽ phải đối mặt với tỷ lệ chọi khủng.
Khi thi vào trường học từ cấp phổ thông.
Đến đại học, trung học chuyên nghiệp.
Và cả cơ hội tìm kiếm việc làm lúc trưởng thành.
Việc lựa chọn sinh con vào năm đẹp.
Hợp tuổi bố mẹ là mong muốn riêng tư của mỗi gia đình.
Tuy nhiên, các cặp vợ chồng cần tỉnh táo.
Đừng quá tin vào chiêu trò quảng cáo khoa trương.
Một tấc đến rời của lang băm mạng.
Mù quáng áp dụng những phương pháp cực đoan như bồi bổ vô độ.
Uống thuốc chản lan, mua sản phẩm hỗ trợ không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lạm dụng thực phẩm chức năng để rồi tiền mất tật mang. Là nếu mình nói rằng sâm năm Thìn hoặc năm Rồng hoặc là năm Hợi là sẽ tốt thì có nghĩa rằng là 1 triệu đứa bé đẻ ra trong năm đó là đều.
Có những người tuổi Thìn người ta vẫn có thể là khổ, và có những người tuổi Trâu người ta vẫn có thể sướng. Cho nên nó còn lệ thuộc vào rất là nhiều yếu tố khác mà con người ta có thể sướng hay hạnh phúc gì đó, chứ không nhất thiết là vào cái tuổi.
Tốt nhất là trước 3 tháng trước khi mang thai.
Tức là cái giới hạn là chúng ta có thời gian khoảng 3 tháng.
Tại vì sao? Tại vì chúng ta biết là trong vòng khoảng 3 tháng là cái thời gian đủ.
Để chúng ta có thể khám kiểm tra sức khỏe.
Và có thể là trong vòng 3 tháng đó chúng ta đủ thời gian để chúng ta chích ngừa một số loại vaccine.
Ví dụ như là ở các bạn gái mà chuẩn bị kết hôn.
Ví dụ chúng ta muốn chích ngừa một số loại vaccine.
Ví dụ như là ngừa Rubella chẳng hạn.
Thì chúng ta cần thời gian 3 tháng, sau đó chúng ta mới mang thai.
Thì như vậy sẽ tốt hơn rất là nhiều.
Và đặc biệt là có những cái bạn là quyết định là ngay sau khi kết hôn thì mình sẽ có thai ngay.
Thì chúng ta biết là có thời gian khoảng 3 tháng chuẩn bị.
Để chúng ta dự phòng bổ sung sắt và axit folic để ngừa dị tật ống thần kinh cho em bé sau này.
Kính thưa quý vị, theo các chuyên gia thì trên thế giới không có loại thuốc nào giúp sinh con theo ý muốn.
Những sản phẩm được giao bán trong các hội nhóm mạng xã hội.
Thì đều là hàng trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ và không được pháp luật Việt Nam công nhận.
Về hành vi tuyên truyền, quảng cáo hoặc buôn bán các loại thuốc, dung dịch, thực phẩm chức năng.
Săn rồng đúng ý sẽ bị xử phạt như thế nào?
Kính mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Pháp luật và Chính sách ngay sau đây.
Đối với các hành vi tuyên truyền phổ biến, tư vấn phương pháp hoặc chỉ định cung cấp hướng dẫn sử dụng thuốc.
Để có được giới tính thai nhi theo ý muốn.
Điều 81 và 83.
Nghị định 176/2013 NDCP quy định phạt tiền từ 10 đến 15 triệu đồng.
Và buộc xóa bỏ, tiêu hủy toàn bộ nội dung tài liệu vật phẩm liên quan.
Đối với hành vi buôn bán thuốc không có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Điều 58 Nghị định 117/2020 NDCP sửa đổi năm 2021 quy định phạt tiền lên đến 100 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng chứng chỉ hành nghề dược đến 6 tháng.
Đình chỉ hoạt động đến 9 tháng và buộc tiêu hủy toàn bộ số thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc.
Còn với tổ chức thì mức phạt tiền sẽ gấp đôi so với cá nhân.
Cao nhất lên đến 200 triệu đồng.
Điều 194, 197 và 198.
Bộ luật hình sự đã quy định rất rõ về mức xử phạt đối với các tội buôn bán hàng giả.
Quảng cáo gian dối và lừa dối khách hàng.
Theo đó, người nào quảng cáo gian dối về hàng hóa dịch vụ.
Có thể bị phạt tiền cao nhất là 100 triệu đồng.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Người nào trong việc mua bán hàng hóa hoặc cung cấp dịch vụ.
Mà dùng thủ đoạn gian xảo để lừa dối khách hàng.
Thì bị phạt tiền cao nhất lên đến 500 triệu đồng.
hoặc phạt tù lên đến 5 năm.
Người nào có hành vi sản xuất buôn bán thuốc phòng bệnh.
Chữa bệnh không rõ nguồn gốc.
Tùy vào tính chất và mức độ nghiêm trọng.
Sẽ bị phạt tiền cao nhất lên đến 100 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề.
Hoặc làm công việc nhất định lên đến 5 năm.
Tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Phạt tù 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Đối với pháp nhân vi phạm thì bị phạt tiền cao nhất.
lên đến 20 tỷ đồng hoặc đình chỉ hoạt động vĩnh viễn.
Kính thưa quý vị, pháp luật đã có những quy định rất rõ ràng, nghiêm minh.
Tuy nhiên, vì muốn thu lợi bất chính mà nhiều người đã bất chấp làm điều sai trái.
Tiếp theo là một số vụ việc liên quan đến hành vi tuyên truyền.
Quảng cáo, buôn bán các sản phẩm sinh con theo ý muốn.
Mà cơ quan chức năng đã xử lý gần đây.
Ngày 11 tháng 9 năm 2023, Thanh tra Sở Y tế Hà Nội ban hành quyết định.
Xử phạt số tiền 28,5 triệu đồng và đình chỉ hoạt động.
Đối với phòng khám chuyên khoa phụ sản Dr. Thành Sơn.
Tầng 1, số 29 TTB, khu nhà ở 319 Bồ Đề, tổ 10, phường Bồ Đề, quận Long Biên, Hà Nội.
Về các hành vi lập sổ khám, chữa bệnh nhưng không ghi chép đầy đủ.
Theo quy định của pháp luật, tuyên truyền phương pháp để có được giới tính thai nhi theo ý muốn.
Quảng cáo dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi quảng cáo.
Cơ quan chức năng cũng đã tịch thu các bài tuyên truyền phương pháp.
Để có được giới tính thai nhi theo ý muốn và buộc tháo gỡ nội dung quảng cáo trên Internet.
Một đơn vị khác ở phía Nam cũng đã từng phải chịu hình thức xử phạt tương tự là phòng khám tư nhân.
có địa chỉ tại số ba mươi tám
88B/7, khu phố 5, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, do bác sĩ Bành Kim Linh làm chủ.
Trước đó, Thanh tra Sở Y tế tỉnh Đồng Nai phát hiện cơ sở này đã có hành vi tự ý tiến hành các xét nghiệm.
Và quảng cáo bán thực phẩm chức năng trái phép, tổ chức tư vấn cho chị em phụ nữ lựa chọn giới tính thai nhi.
Theo ý muốn. Đặc biệt, để săn được rồng con, khổ chủ phải trả cho phòng khám số tiền lên đến 50 triệu đồng mỗi ca.
Với những vi phạm trên, nhà chức trách đã quyết định xử phạt phòng khám này 60 triệu đồng.
Rút giấy phép hành nghề trong vòng 6 tháng.
Và còn rất nhiều tổ chức cá nhân có hành vi đăng tải, phát tán thông tin hoặc tiếp thị kinh doanh sản phẩm lựa chọn giới tính thai nhi.
Cũng đã bị cơ quan chức năng xử phạt hành chính. Như trường hợp bà Lô Thị Hòa.
Sinh năm 1981 ở xã Cường Lợi, huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Trường hợp công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xuất nhập khẩu Thái Việt.
Có địa chỉ tại số 43D trên 19 Hồ Văn Huê, phường 9, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Hay Bệnh viện Đa khoa Hà Nội, đơn vị trực thuộc công ty cổ phần Y khoa Hano.
Số 29 Hàn Thuyên, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng.
Còn về hành vi sản xuất buôn bán thuốc, thực phẩm chức năng giả.
Trong đó có cả các sản phẩm tăng cường sinh lý nam giới và phụ nữ, lựa chọn giới tính thai nhi.
Thời gian qua, nhà chức trách đã khám phá hàng chục vụ việc, đưa nhiều đối tượng ra chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Với những bản án hết sức nghiêm minh.
Như bị cáo Nguyễn Đình Lạc Hư, sinh năm 1975.
Quê tỉnh Thừa Thiên Huế, ngụ quận 7.
Và bị cáo Võ Mạnh Cường, sinh năm 1975.
Thường trú quận 11 thành phố Hồ Chí Minh để bị tuyên phạt 20 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Xuân Thu, sinh năm 1981.
Đăng ký hộ khẩu tại đội 2 Tự Nhiên, Thường Tín, Hà Nội.
Bị xử phạt 22 năm tù giam.
Vâng, kính thưa quý vị.
Con người ta sinh ra có thông minh, khỏe mạnh, hạnh phúc hay không?
Chủ yếu phụ thuộc vào tình cha huyết mẹ và môi trường giáo dục của từng gia đình.
Chứ không phải vì tuổi này mệnh nọ.
Như các chuyên gia đã khuyến cáo, để có một thai kỳ an toàn.
Điều cần nhất là hai vợ chồng phải chuẩn bị sức khỏe thật tốt.
Riêng người mẹ thì cần chích ngừa các bệnh sởi.
Quai bị, thủy đậu, cúm mùa, viêm gan siêu vi B.
Kiểm tra xét nghiệm đánh giá nguy cơ trong quá trình mang thai.
Kịp thời sàng lọc những bất thường do gen di truyền.
Để chào đón những thiên thần khỏe mạnh cả về thể chất lẫn tinh thần.
Đó là tiền đề quan trọng đầu tiên.
Để con em chúng ta có được một cuộc đời hạnh phúc, tốt đẹp như mong muốn.
Chương trình của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.